Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh vừa ra chỉ thị mới về phục hồi kinh tế dự kiến cho phép mở lại nhiều hoạt động sản xuất.
Kinh doanh, dịch vụ, người dân được yêu cầu tuân thủ 5K nhưng được tham gia nhiều hoạt động.
Đây là sự kiện mà thành phố Hồ Chí Minh muốn áp dụng quy định riêng.
Sáng 30 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm họp báo công bố chỉ thị mới.
Về phòng chống dịch và phục hồi kinh tế. Việc công bố trước đó dự kiến diễn ra vào chiều 29 tháng 9.
Song phải lùi lại để hoàn thiện một số nội dung chỉ thị.
Buổi họp báo được chủ trì bởi ông Lê Hải Bình, Phó Ban Tuyên giáo Trung ương, ông Lê Hòa Bình.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm, ông Phan Nguyễn Như Khuê, trưởng ban tuyên giáo Thành ủy tp hcm.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo tp hcm về phòng chống dịch covid mười chín.
Tp hcm đến nay đã trải qua hơn 4 tháng giãn cách xã hội các mức độ.
Trong đó có hơn một tháng giãn cách nghiêm ngặt từ 23 tháng.
Trước đó vào ngày 24 tháng 9, Chủ tịch UBND tp HCM Phan Văn Mãi ký công văn gửi Thủ tướng.
Xin ý kiến áp dụng quy định riêng về mở cửa nền kinh tế.
Ngày 28 tháng 9, Văn phòng Chính phủ có công văn đề nghị Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long.
Phối hợp với Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Võ Minh Lương nghiên cứu đề xuất áp dụng quy định riêng.
Với việc mở cửa nền kinh tế theo kiến nghị của tp hcm.
Vào ngày 26 tháng 9, tp hcm có công văn khẩn gửi 22 địa phương đề nghị góp ý dự thảo chỉ thị.
Về điều chỉnh các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
và phục hồi kinh tế xã hội.
Theo dự thảo chỉ thị này, từ giờ ngày 1 tháng 10, tp hcm dự kiến từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tương ứng với cấp độ được đánh giá theo hướng dẫn tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín của Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo tinh thần của dự thảo, tp hcm vẫn kiểm soát chặt chẽ người ra vào thành phố.
Tuy nhiên trong nội thành, nhiều hoạt động thương mại dịch vụ được mở trở lại với điều kiện người tham gia.
Có thẻ xanh covid và cơ quan đơn vị, cơ sở kinh doanh đảm bảo chấp hành bộ tiêu chí đánh giá mức độ an toàn.
Phòng chống dịch covid mười chín trên các lĩnh vực.
Liên tiếp từ mùng 6 tháng 9 tới nay, số ca bệnh nặng phải thở máy và số ca tử vong tại tp hcm có xu hướng giảm dần.
5 ngày vừa qua, số ca nhập viện đều thấp hơn số ca xuất viện.
Những chỉ số này cho thấy tín hiệu tích cực sau gần 5 tháng chống dịch của tp hcm.
Tính đến sáng 30 tháng 9, tp hcm ghi nhận hơn 380 ca nhiễm ncov.
Đô thị lớn nhất cả nước đã trải qua hơn 4 tháng giãn cách xã hội theo nhiều cấp độ.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm đã tổ chức họp báo thông tin về tình hình phòng chống dịch trên địa bàn.
Lý do tp hcm muốn áp dụng quy định riêng, thứ nhất là để mở cửa nền kinh tế.
Thứ hai là quan tâm ưu tiên vaccine cho thành phố và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Để sớm đạt độ bao phủ theo quy định của hướng dẫn, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, hiện đang còn là bản dự thảo.
Lý giải về lý do tp hcm đưa ra đề nghị này, ông Phạm Đức Hải cho biết.
Theo dự thảo hướng dẫn của Bộ Y tế về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Có một số điểm chưa phù hợp với thực tiễn phòng chống dịch tại tp hcm.
Cũng như chưa phù hợp với thực tiễn về lịch sử, địa lý, dân số của thành phố.
Do đó, Chủ tịch Ubnd tp hcm có văn bản đề nghị Thủ tướng cho phép áp dụng quy định riêng.
Phù hợp hơn với tình hình thực tế và tình hình chống dịch tại địa bàn tp hcm, ông Hải nói.
Tp hcm đang chuẩn bị một chỉ thị mới, dự kiến ban hành và có hiệu lực từ giờ ngày 1 tháng 10.
Do vậy bây giờ đang trong quá trình chuẩn bị.
Nói thêm về vấn đề tháo gỡ rào chắn kiểm soát dịch, ông Phan Công Bằng.
Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết, lộ trình tháo gỡ rào chắn ở thành phố cũng đang được dự thảo.
Sở này cũng đang tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố về tổ chức giao thông trong thành phố và giao thông liên vùng sau ngày 1 tháng 10.
Riêng đối với vấn đề lưu thông liên vùng, cần có ý kiến của các địa phương khác.
Tại buổi họp báo, Sở Y tế đánh giá tình hình dịch của tp hcm dựa trên 5 chỉ số trong dự thảo hướng dẫn.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín mà Bộ Y tế vừa công bố.
Trả lời vấn đề này, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Vừa qua, thành phố đã lập 22 đoàn kiểm tra, đánh giá từng quận huyện, phường xã trên địa bàn thành phố.
Qua các cuộc kiểm tra này, tp hcm sẽ có tổng kết nên lúc này quá sớm để đánh giá thành phố đang ở mức độ nào.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế mới chỉ tạm thời nên các đơn vị đang rà soát từng chỉ tiêu để có kế hoạch thực hiện.
Về số giường ICU có đáp ứng hay không?
Bà Mai cho biết, giường ICU được hiểu là giường có hệ thống máy thở và các thiết bị y tế hiện đại.
Tp hcm có 3 286 giường ICU, như vậy số giường này đảm bảo phục vụ tốt cho người dân.
Kế hoạch thu hẹp bệnh viện giã chiến để trả lại công năng ban đầu cho các cơ sở.
Được chưng dụng.
Bà Mai cho biết, quan điểm phòng chống dịch của ngành y tế tp hcm trước sau như một là tăng cường.
Chăm sóc và bảo vệ sức khỏe người dân, bảo vệ tính mạng người dân là ưu tiên hàng đầu.
Sau đó Sở Y tế cho biết tùy theo tình hình dịch bệnh.
Thành phố sẽ có kế hoạch thu hẹp các bệnh viện giã chiến theo lộ trình phù hợp.
Hiện nay, tp hcm đã qua đỉnh điểm của dịch, cũng như việc chống dịch đang ở mức độ có hiệu quả tốt.
Bà Mai nói và cho biết, từ nay đến cuối năm, ngành y tế sẽ có kế hoạch cụ thể về vấn đề này.
Trước tiên, đối với các bệnh viện ở vùng xanh, từ nay đến cuối tháng 9 sẽ trả lại công năng ban đầu.
để tham gia điều trị bệnh nhân không phải covid mười chín, gồm Bệnh viện quận 7 và Bệnh viện Đa khoa Củ Chi.
Còn đối với bệnh viện giã chiến Thu Dung, bà Mai cho biết khi các bệnh viện đã hoàn thành sứ mệnh.
Tức là khi không còn bệnh nhân covid mười chín thì cơ sở đó sẽ thu hẹp lại.
Theo lịch trình, các bệnh viện giã chiến thu dung tại khu vực quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Sẽ dần thu hẹp từ nay đến hết năm 2021 để trả lại trường học cho các cơ sở giáo dục.
Bên cạnh đó, Phó Chủ tịch Ubnd tp Hcm Lê Hòa Bình cho hay, sau 30 tháng 9.
Không phải tất cả các hoạt động đều mở lại, an toàn tới đâu thành phố mở tới đó.
Theo ông Bình, thời gian qua, công tác phòng chống dịch của thành phố đã đạt được nhiều kết quả rất quan trọng.
Hệ thống y tế được tăng cường, củng cố, số ca nhập viện, chuyển nặng và tử vong liên tục giảm.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho người từ 18 tuổi trở lên đạt trên 95% mũi 1 và trên 45% mũi 2.
Một số hoạt động thí điểm phục hồi kinh tế xã hội tại quận 7, huyện Cần Giờ, Củ Chi.
Đảm bảo an toàn, ý thức của người dân và doanh nghiệp để công tác phòng chống dịch được nâng cao.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh tại thành phố vẫn còn phức tạp.
Số ca mắc mới, số ca nhiễm bệnh đang điều trị tại nhà và tại các cơ sở y tế, tỷ lệ tử vong vẫn còn cao.
Theo chỉ thị mới của thành phố, những hoạt động sau được phép hoạt động trở lại.
Hoạt động kinh doanh thương mại dịch vụ gồm cung cấp lương thực, thực phẩm, trung tâm thương mại, siêu thị.
Siêu thị mini, cửa hàng tiện lợi, cửa hàng tạp hóa, chợ đầu mối, chợ truyền thống, xăng dầu, gas, hóa chất.
Điện nước, nhiên liệu, vật liệu, dịch vụ mua bán sửa chữa, bảo trì các loại xe, máy móc, thiết bị dân dụng, công nghiệp.
Dịch vụ quản lý, vận hành, bảo trì, sửa chữa, ứng dụng hệ thống hạ tầng, trang thiết bị của các cơ quan, tòa nhà, trung cư.
Các dịch vụ công ích, dịch vụ bảo vệ, trạm thu phí sử dụng đường bộ, dịch vụ tư vấn xây dựng, công viên, cây xanh.
Hạ tầng kỹ thuật, giao thông vận tải, hoạt động của văn phòng, văn phòng đại diện của doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Chi nhánh thương nhân nước ngoài tại thành phố, cơ sở kinh doanh dịch vụ cắt tóc, gội đầu được hoạt động tối đa 50% công suất.
Các hoạt động trong nhà tập trung tối đa 10 người. Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Được tập trung tối đa 70 người. Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người, trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín được tập trung tối đa 100 người, cơ sở lưu trú, cơ sở nghỉ dưỡng, tham quan du lịch.
Các dịch vụ khác phục vụ cho khách tham quan được hoạt động tối đa 50 công suất. Những sự kiện biểu diễn văn hóa.
Nghệ thuật, thể dục thể thao, thi đấu được tổ chức quy mô tối đa 70 người, với điều kiện 100% người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine.
Hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín được cơ quan có thẩm quyền cho phép tổ chức.
Đáng chú ý, các hoạt động tiếp tục tạm dừng. Các sự kiện văn hóa, nghệ thuật, tôn giáo, tín ngưỡng, meeting, lễ phát động.
Trừ các trường hợp được cơ quan có thẩm quyền cho phép hoạt động. Hoạt động kinh doanh, dịch vụ quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp.
Dịch vụ ăn uống tại chỗ, dạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử, hoạt động bán hàng rong, vé số dạo.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.